Trong chuyến công tác tại Lào Cai, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh Phan Xipang.
Kể từ thời điểm này thì quốc kỳ Việt Nam sẽ luôn luôn được tung bay trên cột cờ của nóc nhà Đông Dương.
Cùng với nghi thức thượng cờ, Chủ tịch nước cũng chính thức khai trương cột cờ tại đỉnh Phan Xipang.
Cột cờ được xây dựng ở độ cao 3.141 m với tổng chiều cao 25 m.
Vật liệu xây dựng là đá xanh nguyên khối, bốn mặt chạm khắc phù điêu nổi các địa danh của đất nước như Hạ Long.
Tây Bắc, Tây Nguyên.
Giữa không gian hùng vĩ, quốc kỳ Việt Nam đã tung bay trên cột cờ cao nhất Đông Dương.
Khẳng định vị thế vững bền của Tổ quốc, lòng tự hào dân tộc của những người Việt Nam.
Nghi lễ thượng cờ được tổ chức long trọng, trang nghiêm trên đỉnh Phan Xipang trong ngày đầu năm mới.
Hướng tới một năm bình an, hạnh phúc cùng những thắng lợi mới đang chờ đợi toàn thể dân tộc trong năm 2019.
Cáp treo Phan Xipang Sapa thuộc khu du lịch Phan Xipang Legend do tập đoàn Sun Group đầu tư tại Lào Cai là công trình cáp treo hiện đại nhất thế giới.